Tối qua, tổ tuần tra liên ngành của Ủy ban Nhân dân phường 7 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Trong quá trình tuần tra, kiểm soát đã phát hiện 5 người tổ chức nhậu trên vỉa hè trên tuyến đường Trần Phú.
Khi thấy lực lượng chức năng đến, năm người đàn ông này bỏ đi nhưng đã bị yêu cầu quay trở lại để làm việc.
Những người này gồm Nguyễn Văn Lực, Nguyễn Văn Quân, ngụ tỉnh Hưng Yên, Hoàng Minh Thuận, ngụ tỉnh Ninh Bình.
Trần Văn Đệ, ngụ tỉnh Long An và Mai Thanh Định, cư ngụ huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Ủy ban nhân dân phường 7 thành phố Bạc Liêu đã lập biên bản và ra quyết định xử phạt 5 người.
Mỗi người 2 triệu đồng về hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.